Thưa quý vị và các bạn, sau nhiều lần điều chỉnh, dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Vừa được Bộ Lao động Thương binh và Xã hội công bố đề xuất hai phương án tăng tuổi nghỉ hưu.
Lên 62 tuổi đối với nam, 60 tuổi đối với nữ từ năm 2000.
Việc điều chỉnh tăng tuổi nghỉ hưu sẽ được thực hiện theo lộ trình chứ không điều chỉnh tăng ngay.
Tuy nhiên tăng bao nhiêu, tăng với đối tượng nào, ngành nghề nào và lộ trình tăng ra sao?
Là những vấn đề cần được cân nhắc kỹ lưỡng.
Và trong chương trình Tâm điểm tối ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng gặp gỡ với ông Lê Đình Quảng.
Phó Ban quan hệ lao động Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Và để cùng hiểu rõ hơn về vấn đề này, mời quý vị đến với trường quay S1 cùng với biên tập viên Thúy Quỳnh.
Xin mời biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin cảm ơn trường quay S2 và cũng xin được gửi lời cảm ơn tới ông Lê Đình Quảng.
Đã nhận lời tham dự chương trình của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Trước tiên thì xin mời ông cũng như.
Quý vị khán giả, chúng ta hãy cùng đến với một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây của phóng viên truyền hình Nhân dân.
Mặc dù đã qua tuổi nghỉ hưu 6 năm nay, nhưng Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Hữu Lý.
Chuyên gia công nghệ nano trong y sinh học vẫn đang tiếp tục cống hiến tại Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Nano.
Ông đã có nhiều cống hiến trong lĩnh vực ứng dụng nano vào dược phẩm.
Chia sẻ quan điểm về đề xuất tăng tuổi nghỉ hưu trong dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Ông cho rằng.
Cái quan trọng nhất là.
Nó tạo điều kiện cho các nhà khoa học như chúng tôi.
Những người mà đã được bao nhiêu năm đào tạo rèn luyện.
Tiếp tục cống hiến những các bộ phận khác.
Ở lĩnh vực khác thì cũng phải linh hoạt, không có rất thiệt thòi cho người ta.
Đối với một số công nhân, đặc biệt là công nhân lao động nặng nhọc.
Thì ý kiến của họ ra sao?
Theo tôi thì những công việc nặng nhọc.
Thì không thể tăng được.
Vì ở đây công việc nó môi trường nó nóng nực và cũng khá mệt mỏi.
Công nhân tay nghề như bọn tôi thì khả năng nó chỉ tầm khoảng 60 chúng tôi hết tuổi lao động rồi.
Làm hầm lò hay là bên ngành xây dựng mà bây giờ làm giáo cao.
Thì nhiều lúc sức khỏe nó yếu không thể leo trèo được.
Thực tế công việc nó là thế.
Dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi vừa công bố đã đề xuất hai phương án tuổi nghỉ hưu.
Phương án 1, từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, tuổi nghỉ hưu đối với nam là đủ 60 tuổi 3 tháng.
Nữ đủ 55 tuổi 4 tháng. Sau đó cứ mỗi năm tăng thêm 3 tháng đối với nam, 4 tháng đối với nữ.
Cho đến khi nam đủ 62, nữ đủ 60 tuổi.
Phương án 2, từ ngày 1 tháng 1 năm 2021, tuổi nghỉ hưu đối với nam là đủ 60 tuổi 4 tháng, nữ 55 tuổi 6 tháng.
Sau đó cứ mỗi năm tăng 4 tháng đối với nam.
Tháng đối với nữ, cho đến khi nam đủ 62 tuổi, nữ đủ 60 tuổi.
Dự thảo cũng quy định một số trường hợp được nghỉ hưu sớm nhưng không quá 5 tuổi.
Do bị suy giảm khả năng lao động, làm công việc nặng nhọc, độc hại, nguy hiểm.
Và một số công việc nghề nghiệp đặc biệt.
Và cũng không nghỉ muộn quá 5 năm nếu có chuyên môn kỹ thuật cao.
Làm công tác quản lý hoặc một số nghề nghiệp đặc biệt.
Tuy nhiên, thực tế khảo sát, tăng tuổi nghỉ hưu trong một số ngành lao động sản xuất.
Liệu có phù hợp giữa lương và năng suất lao động thời điểm đó?
Hay sức khỏe có đảm bảo cho công việc.
Đối với một số ngành nghề có thể nghỉ hưu sớm, liệu có thiệt thòi khi tính chế độ lương hưu?
Đối với doanh nghiệp ấy, thì kiểu họ lớn tuổi thì năng suất của họ sẽ tạo ra sản phẩm thấp.
Và lương họ phải chi trả là.
Công ty mình sẽ là phải tính toán nếu những cái người mà họ lớn tuổi.
Công việc của bên mình là nó cần cái sự tinh nhanh và nó có sức khỏe.
Nếu mà đến tầm 62 đến 65 tuổi thì mình sợ là sẽ không đảm bảo được.
Mốc tuổi và lộ trình điều chỉnh tuổi là vấn đề đang cần được khảo sát và tham vấn thêm.
Làm sao để mốc tuổi và lộ trình cần đạt được các mục tiêu kép?
Thu hẹp khoảng cách tuổi nghỉ hưu giữa nam và nữ.
Bảo đảm nguồn lao động bền vững.
Trước khi đối mặt với tình trạng thiếu hụt lao động sau 20 năm tới.
Đồng thời cũng không để xảy ra tình trạng thất nghiệp.
Cũng như tránh sốc thị trường lao động.
Giữ được ổn định xã hội và phù hợp với thông lệ quốc tế.
Vâng, thưa ông Lê Đình Quảng, với dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi.
Thì Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã đề xuất hai phương án.
Xin ông có thể phân tích về tính khả thi của từng phương án.
Phù hợp với lại bối cảnh kinh tế xã hội.
Cũng như là thị trường lao động hiện nay? Cái vấn đề tăng tuổi nghỉ hưu đối với người lao động là vấn đề rất là phức tạp, bởi vì nó tác động rất lớn đến người lao động, một cái đối tượng rất là lớn. Thì lần này cái Bộ luật Lao động sửa đổi đã đưa ra hai cái phương án để sửa đổi tăng tuổi nghỉ hưu. Phương án 1 thì cái lộ trình tăng chậm hơn, còn cái lộ trình thứ hai theo phương án 2 nhanh hơn. Chúng ta biết rằng là nếu như cái lộ
Tuổi nghỉ hưu mà nhanh thì nó sẽ tạo ra những cái cú sốc trong cái thị trường lao động và nó tác động đến cái tâm lý xã hội cũng không tốt.
Vì vậy cái lộ trình tăng chậm để giải quyết những vấn đề.
Đối phó với các vấn đề của thị trường lao động là.
Không tạo ra cả cái cú sốc của thị trường lao động.
Vậy thì theo ông làm thế nào để việc tăng tuổi nghỉ hưu?
Không làm ảnh hưởng đến dòng chảy của thị trường lao động.
Chúng ta biết rằng là khi mà tăng tuổi nghỉ hưu.
Thì đồng nghĩa phải tính toán đến cái số người được giữ lại làm việc.
Cái này là cái bài toán để chúng ta tính toán.
Để làm sao mà cái số dư này nó có một cái chuyển động.
Nó rất là phù hợp với cái tình hình của lao động cơ cấu của chúng ta.
Vừa đảm bảo được cái giải quyết việc làm.
Nhưng mà phải trong trước mắt chúng ta vẫn là cái nước mà có cái nguồn lực lao động.
Và song song với cái vấn đề mà chúng ta quy định tăng tuổi nghỉ hưu.
Thì chúng ta cũng phải tiếp tục đẩy mạnh cái tăng trưởng kinh.
Tế, thành lập doanh nghiệp để giải quyết cái việc làm.
Và đồng thời tiếp tục là phải có những cái cải cách chính sách về lao động việc làm.
Để mà thu hút thêm lao động và đảm bảo được cái quyền lao động của người lao động.
Vâng, và như trong phóng sự mà chúng ta vừa theo dõi.
Thì có rất nhiều người lao động làm những công việc nặng nhọc thì không đồng tình.
Với việc là tăng tuổi nghỉ hưu.
Vậy thì theo ông là có cách tính như thế nào để có thể bảo đảm được quyền lợi cho những người lao động?
Làm những công việc nặng nhọc.
Trong cái dự thảo của Bộ luật Lao động hiện nay cũng đã đưa ra cái phương án là đối với cái lao động nặng nhọc độc hại.
Rồi đặc biệt nặng nhọc, độc hại và một số ngành nghề.
Thì được là giảm 5 năm cái tuổi nghỉ hưu so với cái quy định chung.
Tuy nhiên chúng tôi nghĩ rằng là đây chỉ là mới quy định chung.
Còn chúng ta phải giải quyết rất nhiều vấn đề xung quanh cái đối tượng này.
Bởi vì chúng ta biết rằng nếu những người này mà về nghỉ hưu ở cái tuổi thấp.
Hơn 5 năm. Nhưng mà cái cách tính bảo hiểm xã hội cũng như hiện nay.
Thì những cái đối tượng này khi về hưu thì cái tiền lương nghỉ hưu nó rất là thấp.
Cũng ảnh hưởng đến cái quyền lợi của người lao động.
Cho nên chúng tôi nghĩ rằng là bên cạnh những cái quy định này.
Chúng ta cần phải có những cái giải quyết những vấn đề khác liên quan đến cái quyền lợi của người lao động.
Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Thưa quý vị và các bạn, tại nhiều quốc gia thì việc điều chỉnh tuổi nghỉ hưu.
Luôn là vấn đề nhạy cảm.
Vì vậy cần có những quy định cụ thể ngay từ luật.
Đây không chỉ đơn thuần là bài toán cân đối quỹ hưu trí hay là tận dụng được nguồn nhân lực có kinh nghiệm.
Mà quan trọng hơn có lẽ là để mọi đối tượng người lao động đều được bảo đảm quyền lợi.
Nhất là khi về hưu.
Theo lộ trình thì dự thảo Bộ luật Lao động sửa đổi trong đó có quy định về tăng tuổi nghỉ hưu.
Sẽ được đưa ra Quốc hội cho ý kiến vào kỳ họp tháng 5 tới đây và thông qua vào kỳ họp tháng 10.
Vâng, một lần nữa xin được cảm ơn ông Lê Đình Quảng đã dành thời gian.
Truyền hình Nhân dân vào ngày hôm nay ạ.